Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa mới làm việc đối với Chu Thị Siêm, sinh năm 1985.
Chú ấp Phước 2, xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu để làm rõ về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin kích động bạo lực.
Sau khi đọc một bài báo có nội dung liên quan đến việc chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Tại một điểm cách ly y tế tập trung trên địa bàn huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, khiến hai đồng chí công an bị thương.
Chu Thị Siêm đã chia sẻ lại bài viết trên trang Facebook cá nhân với tiêu đề có nội dung đồng tình với hành vi chống người thi hành công vụ, kích động bạo lực.
Sau khi được lực lượng công an tuyên truyền nhắc nhở, Chu Thị Siêm đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đồng thời đính chính nội dung thông tin đã chia sẻ trên Facebook.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, xử lý hành vi vi phạm của Chu Thị Siêm theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị.
Lan Phương, chú ấp 8A, xã An Trường, huyện Càng Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2008, bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương đứng ra làm đầu thảo hụi để hưởng tiền hoa hồng.
Đến năm 2013, có một số hụi viên hốt hụi nợ, hụi hết chốt tiền 190 triệu đồng.
Nhưng không đóng nên Phương phải hốt nhiều phần hụi và vay tiền bên ngoài để trả vào hụi.
Năm 2014, bị cáo Phương đã mở thêm nhiều dây hụi mùa, hụi tháng.
Để có tiền trả hụi và tiêu xài cá nhân, bị cáo Phương đã có hành vi gian dối.
Đặt tên khống vào các dây hụi, đồng thời tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Bán hụi không để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Đến ngày mười tháng 4 năm 2019, Phương không còn khả năng trả tiền cho các hụi viên nên tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 32 dây hụi chưa kết thúc.
Qua điều tra, công an đã chứng minh được Phương có hành vi gian dối trong 31 dây hụi.
Để chiếm đoạt tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương 10 năm tù giam.
Thưa quý vị, ngay khi Đà Nẵng trở về với trạng thái bình thường mới sau những nỗ lực kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Thì tình hình an ninh trật tự lại bị ảnh hưởng bởi sự xuất hiện của số đối tượng trộm cắp tài sản.
Đặc biệt, thời gian gần đây, khi hàng loạt vụ trộm cắp xảy ra tại những siêu thị mini, cửa hàng trên địa bàn.
Càng khiến cho người dân vô cùng lo lắng, bất an.
Chỉ chưa đầy 24 giờ vào cuộc, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp nói trên.
Vào giữa tháng 10, thông tin về một siêu thị mini trên đường Cách mạng tháng 8 bị trộm đột nhập.
Lấy đi số lượng lớn tiền mặt, được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tiếp nhận.
Rất khẩn trương, một tổ trinh sát được tổ chức tiếp cận hiện trường, thu thập manh mối còn sót lại.
Khó khăn đặt ra lúc này là rất lớn khi hầu như đối tượng không có sơ hở.
Và thực hiện việc trộm cắp rất nhanh. Trong quá trình thực hiện thì đối tượng đã có cái việc là đối tượng mặc áo mưa, đeo khẩu trang và tắt hết các cái thiết bị quay phim, thiết bị điện, dẫn đến cái rất là khó khăn trong việc là xác định truy nguyên ra cái dấu vết như hình dáng đặc điểm.
Công an quận Cẩm Lệ nhận định đối tượng là người rất quen thuộc mọi vị trí của cửa hàng.
Nhiều giả thiết được đội cảnh sát hình sự đưa ra để thảo luận.
và thống nhất biện pháp truy tìm bằng được đối tượng.
Các tổ trinh sát tỏa ra, tập trung giả soát mọi trường hợp khả nghi.
Sinh sống xung quanh siêu thị và không lâu sau đã tìm ra được thủ phạm.
Thì thông qua các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã sàng lọc.
Rà soát các đối tượng nổi trên địa bàn tiến hành.
Truy nguyên ra được cái đối tượng có dấu hiệu có biểu hiện nghi vấn nhất.
Từ qua đấu tranh thì chúng tôi đã xác định được đây chính là đối tượng thực hiện cái hành vi trộm cắp.
Đối tượng là Hoàng Như Phúc, 23 tuổi, quê tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, Phúc thừa nhận đã đột nhập từ mái nhà của siêu thị mini.
Và trộm cắp tài sản là 9 triệu đồng tiền mặt tại quầy thu ngân.
Vì là khách hàng quen thuộc của siêu thị.
Nên Phúc đã nghiên cứu kỹ mọi khu vực để dễ dàng hành động.
Bên cạnh đó, Phúc còn khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm cắp khác.
Tại cửa hàng thức ăn nhanh ở Đà Nẵng và tại một siêu thị ở Gia Lai.
Tài sản lấy được thì em thực hiện.
Cho việc chi tiêu cá nhân với lại là em tham gia chơi chứng khoán ảo.
Vì thua nhiều cho nên là em muốn gỡ gạc cho nên là nảy sinh ý định ạ.
Chưa đầy 24 giờ vào cuộc, thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ đột nhập siêu thị.
Cửa hàng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã bị bắt giữ.
Chiến công này càng thể hiện rõ quyết tâm của những chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Khi đấu tranh ngăn chặn kịp thời những đối tượng.
Lợi dụng thời điểm tình hình dịch.
Bệnh để đột nhập trộm cắp tài sản của người dân.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Phú Thanh, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại cụm 4, xã Hiệp Thuận, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Về tội cho vai lãi nặng trong giao dịch.
Còn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Tạo Khoảng.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Triềng Ba, xã Võ Lao, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Bùi Đức Vượng sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Đá Bạc.
Xã Liên Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Cũng về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 22 tháng 10, mưa lũ ở các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã khiến hai người chết.
Mưa lũ đã làm hai người chết.
Ở Bình Thuận, một người là bà Nguyễn Thị Quá, sinh năm 1977, bị sét đánh khi đang làm ruộng.
Quảng Bình, một người chết do bị lũ cuốn trôi khi đi qua ngầm tràn bản Lương Năng.
5 nhà hư hỏng, 4 nhà tốc mái thuộc tỉnh Quảng Bình.
Hư hỏng 300 m tuyến kè biển Nhật Lệ, 50 m tuyến kè Nhân Trạch.
Sạt lở bồi lấp 567 mét khối kênh mương tại các đập Khe Hà, Hà Lau, Khe Ngang, Khe Môn thuộc huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Về giao thông, sụt lún hư hỏng khoảng 50 mét khối đường liên xã đi Thạnh Thạch, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và 40 m đường liên thôn Hạ Long, xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tổ chức khắc phục ban đầu, cử cán bộ hỗ trợ các địa phương.
Hướng dẫn kỹ thuật bảo vệ diện tích hoa màu bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Cùng các bộ ngành liên quan, các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Định.
Về việc chủ động ứng phó với mưa lũ ở miền Trung những ngày tới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các tỉnh, thành phố liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, nhất là gia đình có người bị thiệt mạng.
Gia đình chính sách.
Tìm kiếm người còn mất tích, cứu chữa người bị thương, cứu trợ khẩn cấp lương thực.
Nhu yếu phẩm cho những hộ bị mất nhà, không để người dân bị đói, rét.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động ra soát phương án, sẵn sàng huy động lực lượng.
Tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân tại khu vực không đảm bảo an toàn, nhất là nơi có thể xảy ra ngập sâu.
Chia cắt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất, khu vực đã xảy ra mưa lớn vừa qua và đã xảy ra sạt lở đất năm hai nghìn hai mươi.
Lưu ý việc đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 tại nơi sơ tán, hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân.
Các bộ ngành địa phương cần cử lực lượng hướng dẫn người dân đi lại an toàn khi có mưa lũ.
Triển khai lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ giao thông an toàn qua các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập sâu.
Hướng dẫn người dân dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu, đề phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Khắc phục nhanh sự cố do đợt mưa lũ vừa qua, triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập.
Tổ chức giám sát việc vận hành an toàn các hồ đập trên địa bàn, đặc biệt đối với các hồ đập sung yếu đã đầy nước.
Lực lượng, phương tiện, vật tư phải được chủ động bố trí tại địa bàn trọng điểm để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ.
Cứu nạn và khắc phục kịp thời sự cố và hậu quả mưa lũ, không để bị động bất ngờ.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo, kiểm soát giao thông.
Bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thống kê trên cổng tiêm chủng quốc gia cho biết, đến 13 giờ ngày 23 tháng 10, cả nước đã tiêm được trên 72,2 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế.
Được chỉ định tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên, mỗi người được tiêm hai mũi cách nhau 2 đến 4 tuần.
Đặc biệt là có thể sử dụng vaccine Hayat Vax để tiêm mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 vaccine Sinopharm.
Tây Ninh, Quảng Bình ghi nhận thêm nhiều F0, Tây Ninh thêm 118 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Quảng Bình thêm 6 ca mắc covid mười chín, trong đó 4 ca là người về từ vùng dịch.
Và cũng trong sáng nay, CDC Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn để tìm người liên quan đến một quán cắt tóc.
Tại quận Đống Đa.
Liên quan đến trường hợp bệnh nhân dương tính mới được phát hiện trên địa bàn quận Đống Đa vào sáng ngày 23 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo tìm người đến hair salon Mẹ Ớt tại số 36A Trần Quang Diệu.
Đống Đa, Hà Nội từ ngày 8 tháng 10 đến ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Người đến địa điểm trên tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc trạm y tế phường Ô Chợ Dừa.
trung tâm y tế quận đống đa theo số điện thoại hai trăm bốn mươi ba năm trăm sáu mươi hai năm nghìn năm trăm tám mươi một
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn hướng dẫn.
Hiện UBND phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai đã phong tỏa tạm thời và lấy mẫu xét nghiệm các hộ dân ở ngõ 67 Giáp Bát.
Có khoảng 150 người.
Đồng thời, UBND phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa cũng đã phong tỏa hiệu thuốc Anh Thư tại số 9 phố Thông Phong.
Liên quan đến 2 ca F0 trên, Bệnh viện 108 đã xét nghiệm 320 trường hợp là F1 và có liên quan đến bệnh nhân.
Kết quả đều âm tính.
Vào tối ngày 22 tháng 10, Ủy ban nhân dân phường Giáp Bát đã phát thông báo khẩn.
Ra soát những người đến các địa điểm liên quan đến hai ca dương tính từ ngày 16 tháng 10 cho đến ngày 22 tháng 10.
Cụ thể, cửa hàng tạp hóa số 67 đường Giáp Bát.
Hàng rau trước số nhà 6868A đường Giáp Bát.
Hàng thịt số nhà 89 đường Giáp Bát.
Chủ động thực hiện tốt mục tiêu kép vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự vừa tiếp tục tập trung công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ tháng 10 cho đến nay, phát huy tinh thần sung kích sáng tạo.
Đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tập trung làm tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Vừa thực hiện kế hoạch tăng cường lực lượng đoàn viên cho 8 xã ngoại thành.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự vào ban đêm các ngày nghỉ cuối tuần. 18 giờ một ngày cuối tuần, tổ tuần tra của công an xã và dân quân xã Vĩnh Ngọc có sự tăng cường của đoàn viên các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Nha Trang bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ. Địa bàn tuần tra là trên tất cả các tuyến đường liên thôn, liên xã trên địa bàn. Nhiệm vụ tuần tra là kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở bà con trong xã.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, không tụ tập đông người.
Với lực lượng nòng cốt là đoàn viên thanh niên công tác tại các đội nghiệp vụ thuộc khối cơ quan cảnh sát điều tra và đội cảnh sát giao thông trật tự.
Thì định kỳ vào đêm thứ sáu và thứ bảy hàng tuần.
Chúng tôi sẽ thành lập tổ công tác hỗ trợ tuần tra kiểm soát luân phiên trên địa bàn các xã.
Đảm bảo tuần tra khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện và bắt xử lý.
Các đối tượng hoạt động phạm tội, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm giao thông đường bộ là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó chúng tôi cũng đã chú trọng tuyên truyền.
Đồng thời yêu cầu người dân chấp hành nghiêm các quy định của địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảng ủy, ủy ban cũng đánh giá cao và ghi nhận cái kết quả của kế hoạch, trong đó là đẩy mạnh tuần tra kiểm soát khép kín, kết hợp phòng chống dịch Covid-19.
Trên địa bàn 8 xã, trong đó có xã Vĩnh Ngọc.
Trên cơ sở kế hoạch của đoàn công an thành phố, đảng ủy ban là chỉ đạo lực lượng công an xã, lực lượng quân sự, cán bộ công chức.
Tham gia phối hợp tuần tra khép kín trên địa bàn.
Trong thời gian qua đã phát hiện là bàn giao công an xã lập một hồ sơ, một trường hợp có hành vi đánh bài.
Bốn trường hợp là vi phạm trong lĩnh vực an toàn giao thông đường bộ.
Hai trường hợp là tạm giữ mô tô các loại và giải tán là 30 nhóm thanh niên tụ tập uống rượu bia ở cộng đồng.
Tổ tuần tra xã Phước Đồng, quá trình tuần tra làm nhiệm vụ, tổ tuần tra đã phát hiện xử lý khá nhiều trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và các quy định phòng chống dịch như không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy, đi xe máy vào đường ngược chiều.
Không đeo khẩu trang ở nơi công cộng. Thậm chí một số trường hợp người dân không đeo khẩu trang.
Tập trung ăn nhậu ngay trên đường giao thông, tổ chức đánh bài trong quán nước.
Tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán, một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định.
Tính từ đầu tháng 10 đến nay, đoàn thanh niên công an phố Trang cũng đã phát hiện.
Đồng thời lập biên bản 12 trường hợp vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Tạm giữ 5 xe mô tô các loại, giải tán 49 nhóm tụ tập sử dụng rượu bia.
Đồng thời yêu cầu 110 trường hợp trở vào nhà.
Khi ra ngoài đường không thực sự cần thiết. Bên cạnh đó chúng tôi cũng đã bàn giao cho công an xã ba đối tượng.
Có dấu hiệu của hành vi đánh bạc trái phép.
Trường hợp bàn giao cho Ủy ban nhân dân xã xử lý vi phạm hành chính liên quan đến không đeo khẩu trang khi đi ngoài đường.
Sau một thời gian dài quyết liệt thực hiện nhiều biện pháp.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 ở tỉnh Khánh Hòa nói chung.
Thành phố Nha Trang nói riêng về cơ bản đã được kiểm soát.
Cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh hiện ở mức nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân hiện nay lại có tâm lý chủ quan, lơ là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Việc tăng cường tuần tra phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật kết hợp với tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch.
Của đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang là rất cần thiết.
Vừa đảm bảo tốt an ninh trật tự, vừa góp phần nâng cao ý thức phòng chống dịch trong nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ban hành công văn về việc thực hiện các biện pháp tạm thời.
Thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Bắt đầu thực hiện từ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 10.
Ubnd tỉnh Bình Dương quy định việc mở cửa các hoạt động và lưu thông theo vùng cấp độ dịch.
Gồm cấp 1 màu xanh nguy cơ thấp, cấp 2 màu vàng nguy cơ trung bình, cấp 3 màu cam nguy cơ cao.
Và cấp 4 màu đỏ nguy cơ rất cao.
Đối với các nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất, doanh nghiệp được mở cửa trở lại hoạt động ở tất cả các vùng.
Nhưng phải xây dựng kế hoạch hoạt động kèm theo phương án phòng chống dịch và tự chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Việc kinh doanh nhà hàng quán ăn được hoạt động bình thường, phục vụ tại chỗ ở các vùng cấp độ 1.
Tuy nhiên, tất cả các vùng khi mở bán đều phải đảm bảo 5K, triển khai các biện pháp phòng dịch như.
Hạn chế số lượng người bán mua cùng một thời điểm, quét mã QR, tiêm vaccine, xét nghiệm.
Ở vùng cấp độ 4 chỉ cho phép bán mang đi, giao hàng hoặc hạn chế số lượng.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 22 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Tuấn Thanh 17 năm tù, Trần Hải Nam 11 năm tù, Hồ Phước Đại 7 năm tù cùng về tội giết người.
Và Nguyễn Vũ Linh 1 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 4 năm 2021, Thanh và Linh cùng nhóm bạn uống bia tại quán nhậu Quốc Huy.
Thuộc ấp Phú Hòa 2 xã Bình Hòa.
Huyện Châu Thành thì đã xảy ra cự cãi với Nguyễn Văn Khánh sinh năm 2002, trú tại huyện Châu Thành.
Linh cầm chai bia đập vào đầu Khánh và được mọi người can ngăn.
Sau đó Thanh gọi điện cho Nam và vài người khác mang theo hung khí đến quán bia.
Và tại đây Thanh dùng mũ bảo hiểm và thanh sắt đánh Khánh, Nam dùng dao bấm đâm vào Khánh nhiều nhát.
Còn Đại cầm dao tự chế chém vào lưng khiến cho nạn nhân tử vong.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc các bị cáo và người đại diện hợp pháp của các bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền 149 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào chiều ngày 19 tháng 10, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau phối hợp cùng công an xã Lợi An đã bao vây và bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia lắc bầu cua ăn tiền tại phần đất trống.

Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời kết hợp cùng lực lượng địa phương bắt quả tang 10 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền. Tang vật tạm giữ gồm 3 con gà, 2 cặp cựa, số tiền 12 triệu đồng. Hai vụ việc hiện đang được xử lý. Thưa quý vị, hiện nay nhiều tỉnh thành miền Trung đang xuất hiện mưa dồn dập trong những ngày trở lại đây. Tại Quảng Nam, mưa lớn liên tục từ đêm ngày hôm qua 22 tháng 10 cho đến sáng ngày hôm

Gần 1 mét. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí hai tổ công tác gồm 10 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận, điều tiết, hướng dẫn phân luồng giao thông để các phương tiện đi lại an toàn. Ngoài ra cũng huy động một xe tải nâng chở phương tiện xe máy qua điểm ngập sâu.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã cử cán bộ chiến sĩ khảo sát toàn tuyến, kịp thời điều tiết hướng dẫn giao thông an toàn cho người, phương tiện di chuyển trên các tuyến giao thông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hoạt động của đới gió đông trên cao.
Cho nên từ sáng sớm ngày hôm nay cho đến ngày 25 tháng 10, khu vực từ Quảng Trị đến Phú Yên xảy ra mưa to đến rất to và rông với lượng mưa.
Tại Thừa Thiên Huế đến Bình Định mưa từ 200 đến 400 mm, có nơi trên 450 mm. Quảng Trị, Phú Yên, Kon Tum từ 50 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Từ ngày hôm nay cho đến ngày 26 tháng 10, trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Định và Kon Tum có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Bồ Thừa Thiên Huế, sông Vu Gia Quảng Nam và các sông ở Quảng Ngãi lên mức báo động 2 đến báo động 3.
Có sông trên báo động 3.
Sông Hương Thừa Thiên Huế và sông Thu Bồn Quảng Nam lên mức báo động 1 đến báo động 2 và trên báo động 2.
Các sông chính ở Quảng Trị, Bình Định và Kon Tum lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi, ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp, khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định và Kon Tum.
Theo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, người dân nên hết sức cảnh giác, quan sát kỹ các hiện tượng biến động lạ về địa chất, nhanh chóng di chuyển khỏi khu vực có thể xảy ra lũ quét.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
chương trình an ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với tiểu mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm sau một ít phút